Quan sát thấy gia chủ vừa ra khỏi nhà, Nguyễn Văn Quốc chú tại huyện Tân Hiệp đã bẻ xong cửa sổ.
Chui vào trong để lấy trộm tài sản có giá trị gần 85 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đối tượng đã bị công an bắt giữ chỉ sau một ngày gây án.
Tại cơ quan công an, Quốc khai nhận đã gây ra vụ trộm và lấy đi nhiều trang sức vàng và tiền mặt.
Số vàng trộm cắp được, đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài và đem về cho mẹ ruột là bà Trần Thị Ớt.
Nghi ngờ đây là tài sản bất minh nên bà ớt đã đưa cho người anh ruột Quốc đem đến công an trình báo và giao nộp.
Tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp, công an huyện Tân Hiệp đã phát hiện Quốc đang tàng trữ trong túi hai bịch ma túy đá.
Đối tượng đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Về tội trộm cắp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.